Khi xử lý vấn đề sim giác, qua giả soát, Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các nhà mạng.
Đã phát hiện một số lượng lớn thuê bao di động có chung một giấy tờ.
Cục Viễn thông sẽ rà soát thêm để chuẩn hóa thông tin, chặn thuê bao có dấu hiệu thông tin không chính xác.
Đây là thông tin được đưa ra tại họp báo thường kỳ của Bộ Thông tin và Truyền thông diễn ra vào chiều ngày 13 tháng 5 tại Hà Nội.
Theo Cục Viễn thông, từ ngày 15 tháng 4, các doanh nghiệp viễn thông di động sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Nếu trên thị trường còn xuất hiện sim được phát triển mới không đúng quy định.
Các doanh nghiệp đã nghiêm túc thực hiện quy định về việc phát triển thuê bao mới.
Mặc dù vậy, vẫn còn tình trạng sim giác được phản ánh từ một số cơ quan báo chí và người sử dụng.
Đại diện Cục Viễn thông đề nghị người dùng di động cần tích cực sử dụng dịch vụ nhắn tin tới đầu số 14.
Kèm theo số căn cước công dân để xem đang đứng tên bao nhiêu sim.
Từ đó có hoạt động chuẩn hóa hoặc đăng ký lại thông tin thuê bao.
Trường hợp phát hiện các vi phạm như sim tồn kênh có thông tin thuê bao.
Thanh tra Bộ tổ chức thanh tra xử lý vi phạm có thể xem xét ở mức cao nhất là dừng phát triển thuê bao mới.
Đồng thời Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xem xét có văn bản nhắc nhở người đứng đầu các doanh nghiệp.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ có hình thức kỷ luật.
Ngày 13 tháng 5, đoàn công tác của báo Nhân dân do đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm trưởng đoàn đã về trao tặng kinh phí xây dựng 5 căn nhà mái ấm tình thương.
Cho hội viên phụ nữ nghèo tại tỉnh Bến Tre.
Để chung tay với tỉnh Bến Tre chia sẻ khó khăn, hỗ trợ các hộ dân là hội viên, phụ nữ nghèo gặp khó khăn của địa phương ổn định cuộc sống.
Báo Nhân dân đã vận động công ty cổ phần bất động sản Trường Sơn hỗ trợ kinh phí xây dựng 5 căn nhà mái ấm tình thương.
Mỗi căn trị giá 50 triệu đồng.
Tổng kinh phí 250 triệu đồng.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập Báo Nhân dân, hy vọng với sự đồng hành của doanh nghiệp, nỗ lực của Báo Nhân dân.
Sẽ giúp một số gia đình phụ nữ tỉnh Bến Tre vượt qua khó khăn, an cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bến Tre, đồng chí Trần Thanh Lâm, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bến Tre.
Cùng tỉnh hỗ trợ hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn.
Tỉnh sẽ tiếp nhận quản lý sử dụng kinh phí đúng mục đích, đúng đối tượng.
Đảm bảo tiêu chí chăm lo cho hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Chiều 13 tháng 5 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp tổ chức gặp gỡ báo chí thông tin về hành trình.
Thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm.
Hành trình thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm nay dự kiến diễn ra.
Trên cả nước trong thời gian từ tháng 5 đến tháng 10. Ban tổ chức đã đặt ra một số chỉ tiêu cụ thể.
Cho hành trình, nổi bật như huy động 20.000 thầy thuốc trẻ tham gia trực tiếp và trực tuyến.
Tư vấn khám bệnh trực tiếp cho khoảng 100.000 người dân, sàng lọc bệnh qua nền tảng trí tuệ nhân tạo.
AI đối với khoảng 1 triệu người dân. Bên cạnh đó, hành trình còn kỳ vọng tuyên truyền.
Cung cấp thông tin về các bệnh không lây nhiễm đạt khoảng 1 tỷ lượt xem trên các nền tảng trực tuyến.
Tư vấn về kiến thức phòng chống các bệnh không lây nhiễm cho khoảng 1 triệu thanh niên.
Lễ xuất quân hành trình dự kiến diễn ra vào sáng 18 tháng 5 tới đây tại thành phố Hà Nội. Ngay sau.
Buổi lễ, dự kiến ban tổ chức sẽ tiến hành khám bệnh cho khoảng 2.000 người dân trên địa bàn thành phố.
Chiều ngày 13 tháng 5, lễ phát động Festival Mỹ thuật trẻ lần thứ 7 năm 2024 đã được tổ chức. Cuộc thi do Bộ
Văn hóa, Thể thao và Du lịch giao cho Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm chủ trì, phối hợp với các.
Tổ chức đơn vị liên quan thực hiện, dự kiến khai mạc vào tháng 12 năm 2024 tại Hà Nội.
Với đề tài sáng tác tự do, Festival Mỹ thuật trẻ lần thứ 7 năm 2024 khuyến khích các tác phẩm có.
Tính nhân văn, hướng thiện, phản ánh tích cực đời sống xã hội đương đại. Tác phẩm sáng tác về các nhân.
Vật và sự kiện lịch sử của đất nước. Mỗi tác giả được gửi tham gia 3 tác phẩm hoặc bộ tác phẩm là.
Hình nghệ thuật, hội họa, đồ họa, điêu khắc, nghệ thuật sắp đặt, nghệ thuật trình diễn, nghệ thuật hình ảnh.
Và các hình thức nghệ thuật đương đại khác. Cơ cấu giải thưởng bao gồm 3 giải nhất, 6 giải nhì,
9 giải ba, 10 giải khuyến khích cho các tác phẩm xuất sắc. Tác giả gửi ảnh về Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh.
Và Triển lãm, phòng mỹ thuật, tầng 3 số 38 Cao Bá Quát, Hà Nội hoặc email festivalmỹthuậttrẻ2024.
A gmail.com. Thời hạn nộp tác phẩm đến hết tháng 8 năm 2024 tính theo giờ bưu điện.
Thưa quý vị, nhằm đa dạng sản phẩm du lịch, tạo điểm nhấn, góp phần gia tăng trải nghiệm cho khách du lịch.
Về với Ninh Bình, từ đầu tháng 5, vườn quốc gia Cúc Phương đã đưa vào hoạt động tour đêm ngắm đom đóm.
Và động vật quý hiếm. Qua đó giúp du khách khám phá thiên nhiên kỳ vĩ về đêm, góp phần nâng cao hiểu biết.
Của cộng đồng về vấn đề bảo vệ môi trường, hệ sinh thái tự nhiên và các loài động vật hoang dã.
Đến với tour đêm ngắm đom đóm và động vật quý hiếm, du khách được hòa mình vào khung cảnh lung linh.
Của hàng triệu con đom đóm lấp lánh trong đêm, ngắm nhìn và tìm hiểu về nhiều loại động vật hoang dã.
Sinh sống kiếm ăn ở môi trường tự nhiên như hươu, nai, tê tê, cây văn, cây mực, mèo rừng.
Rái cá, cu ly cũng như công tác cứu hộ, chăm sóc, bảo tồn, tái thả tại vườn quốc gia Cúc Phương.
Tôi luôn luôn rất là muốn về rừng bởi vì là chỉ cách thủ đô có hơn một giờ đồng hồ thôi thì chúng ta đã gặp.
Một không gian hoàn toàn khác, bầu không khí khác, âm thanh khác, nhịp điệu khác và không khí thì vô cùng.
Mát lạnh và trong lành, cộng với cả những khung cảnh thiên nhiên, kể cả đêm hay là ngày đều rất là tuyệt vời.
Cháu thích nhất là được xem tê tê và các loại động vật rất là vui ạ. Cháu học được là chúng ta phải biết.
Bảo vệ động vật và môi trường.
Tour đêm tham quan diễn ra từ 19 h đến 22 h tất cả các ngày trong tuần, mỗi lượt kéo dài khoảng 1 đến 1,5 tiếng.
Để bảo đảm chất lượng cũng như cân bằng giữa phát triển du lịch và bảo vệ môi trường sống tự nhiên của các loại động thực vật.
Vườn quốc gia Cúc Phương giới hạn số lượng tham gia tối đa là 100 người một tối.
Với cái nhiệm vụ là khai thác những cái giá trị đa dụng về rừng thì là Cúc Phương hướng tới cái công tác là du lịch sinh thái.
Có nghĩa là gì? Có nghĩa là hướng tới khách tham quan du lịch đến với Cúc Phương.
Được tìm hiểu nhiều hơn, được học tập nhiều hơn về những cái điều kỳ diệu trong thiên nhiên.
Qua đó thì có thêm cái tình yêu đối với thiên nhiên hơn.
Sở hữu thảm thực vật đa dạng là nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã quý hiếm.
Dự kiến đây sẽ là một tour tham quan trải nghiệm độc đáo mà các du khách yêu thích khám phá thiên nhiên.
Khó có thể bỏ qua khi tới vườn quốc gia Cúc Phương.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Trên báo Nhân dân có bài tạo thuận lợi cho hợp tác xã tiếp cận tín dụng.
Những năm qua, kinh tế tập thể nòng cốt là hợp tác xã đã có bước phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Song vẫn chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra, còn nảy sinh một số bất cập, hạn chế cần giải quyết.
Việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng của khu vực này còn gặp nhiều khó khăn.
Do chưa đáp ứng đủ các điều kiện yêu cầu vay vốn tối thiểu.
Mục thời đàm trên báo Thời nay có bài viết Phát triển giao thông, thủ đô hiện đại, bền vững.
Những giải pháp cấp bách mà Hà Nội đang khẩn trương tiến hành như tuyến vành đai 2,5, tuyến vành đai 4.
Tuyến Metro Nhổn ga Hà Nội để chờ mong một bức tranh giao thông thủ đô sáng sủa hơn trong thời gian tới.
Tuy nhiên, đây cũng mới chỉ là những giải pháp có thể tháo gỡ phần nào tình trạng ùn tắc cục bộ ở thủ đô vào những giờ cao điểm.
Điều quan trọng hơn là một chiến lược phát triển giao thông công cộng thủ đô khoa học hiện đại với nhiều loại hình.
Trong đó ưu tiên phát triển mạng lưới đường sắt đô thị với lộ trình phù hợp từng giai đoạn cụ thể.
Để xây dựng hệ thống giao thông công cộng văn minh tiện ích, đáp ứng nhu cầu đi lại của đông đảo hành khách.
Có như vậy, hệ thống giao thông công cộng ở thủ đô mới xứng tầm với sự phát triển nhanh của đất nước.
Điều gì đang xảy ra với vàng là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Đại Đoàn Kết số ra ngày hôm nay.
Giá vàng đã và đang biến động rất mạnh, tăng vượt đỉnh rồi lại lao dốc rất nhanh.
Những diễn biến trên thị trường vàng cho thấy công tác quản lý vàng còn nhiều bất cập.
Phần lớn các chuyên gia đều chung quan điểm biến động giá vàng cần phải được xem xét.
Cần làm rõ ai đang thao túng giá vàng.
Cơ quan quản lý là Ngân hàng.
Nhà nước cần phải trả lời câu hỏi tại sao lại có hiện tượng chênh lệch giá vàng với SJC.
Và vàng quốc tế từ 15 đến 20 triệu đồng một lượng.
Có hay không lợi ích nhóm, tiền tranh đó ai được hưởng lợi?
Tại sao không xóa bỏ độc quyền sản xuất vàng miếng?
Chưa kể nguồn cung vàng miếng SJC thời gian qua được Ngân hàng Nhà nước bung ra hạn chế.
Song mọi nhu cầu mua bán vàng SJC của người dân đều được đáp ứng.
Như vậy có nghĩa là nguồn cung cũng không hề hiếm.
Mặc dù đã chính thức triển khai.
Thực hiện được hơn một năm nhưng đến thời điểm hiện tại.
Tỷ lệ giải ngân vốn vay gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Ưu đãi cho nhà ở xã hội mới chỉ đạt 0,5.
Theo bài viết, gói tín dụng ưu đãi cho nhà ở xã hội.
Vì sao giải ngân nhỏ giọt trên báo Kinh tế và Đô thị.
Với tình trạng này, mục tiêu hoàn thành 130.000 căn hộ nhà ở xã hội.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đang gặp nhiều thách thức.
Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân dẫn tới chương trình phát triển.
Nhà ở xã hội chưa đạt hiệu quả là doanh nghiệp, người dân khó tiếp cận với nguồn vốn vay.
Vì vậy, cần phải đơn giản hóa tối đa điều kiện cho vay đối với các dự án nhà ở xã hội.
Dự án nào đã được phê duyệt đủ điều kiện thì phải giải ngân nhanh theo lộ trình triển khai.
Bởi lẽ những dự án này đã đủ an toàn và phía ngân hàng cũng không phải lo.
Nguồn vốn đó bị thất thoát hoặc khó thu hồi.
Theo bài viết Kẹt giữa kho báu bô xít trên báo Tiền Phong.
Tỉnh Đắk Nông đứng đầu cả nước.
Về trữ lượng bô xít, một loại khoáng sản có giá trị trên thế giới.
Bô xít ở Đắk Nông chiếm khoảng 1 phần 3 diện tích toàn tỉnh.
Nằm trên kho báu, địa phương này đang mắc kẹt giữa các quy hoạch trồng lấn.
Cơ chế chính sách khai thác rất cần Trung ương tháo gỡ.
Ông Hồ Văn Mười, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết.
Hiện nay có nhiều nhà đầu tư ở Việt Nam rất quan tâm và muốn đầu tư vào lĩnh vực khai thác.
Chế biến bô xít tại địa phương.
Khai các dự án công trình trên địa bàn tỉnh gặp rất nhiều khó khăn vì vướng quy hoạch.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài.
Tăng tốc giải ngân, khắc phục tâm lý sợ tiêu tiền công.
Tính đến hết tháng 4 năm 2022.
Ước tính giải ngân vốn đầu tư công đạt 17,46% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Kết quả này là tích cực, nhưng tới đây vẫn cần tiếp tục thúc đẩy.
Vì hiện vẫn còn những đơn vị chưa giải ngân được đồng nào.
Hoặc giải ngân rất thấp.
Trao đổi về giải pháp thúc đẩy giải ngân đầu tư công.
Ủy viên chuyên trách Ủy ban xã hội Phạm Trọng Nghĩa cho rằng.
Cần khắc phục ngay tình trạng sợ tiêu tiền công.
Thực tế có không ít nơi vốn đầu tư công giải ngân chậm.
Dự án ì ạch, có tình trạng cơ quan liên quan đùn đẩy.
Cán bộ sợ sai, chờ đợi cấp trên.
Không ít ngành địa phương tồn đọng.